các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cường vừa đến nơi thì Chuyên liền bước ra lôi cổ Cường dẫn ra phía trước rồi đánh vào mặt làm Cường té ngã. Sau đó Soi và Thia cũng xông tới đánh Cường cho đến khi Chuyên bảo dừng lại. Cường đã về nhà với nhiều vết thương trên người. Đến ngày 20 tháng 8, Cường lên cơn co giật, gia đình đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau hơn 40 ngày kể từ khi vụ phá rừng pơ mu nghiêm trọng ở khu vực biên giới Việt Lào tại cửa khẩu Nam Giang được phát giác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam cho biết là các đơn vị liên quan đã bắt tạm giam 4 đối tượng trong đường dây phá rừng nghiêm trọng này.
Trước đó có 3 đối tượng đã ra đầu thú tại tỉnh Quảng Bình và đang được công an tỉnh Quảng Nam di lý về phục vụ công tác điều tra.
Bốn đối tượng vừa bị bắt tạm giam chưa được công bố danh tính do vụ án đang trong giai đoạn điều tra.
Từ khi vụ án phá rừng pơ mu nghiêm trọng tại Nam Giang được khởi tố, ngoài 7 đối tượng liên quan trực tiếp đang bị tạm giữ.
Đến nay, cơ quan chức năng đã đình chỉ công tác của 4 cán bộ của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Một lãnh đạo Chi cục Hải quan cửa khẩu để phục vụ công tác điều tra.